Ngày 1 tháng 5, mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn video dài khoảng 3 phút 37 giây ghi lại cảnh tranh cãi giữa người đi đường và một cảnh sát giao thông xoay quanh câu chuyện cảnh sát giao thông An Lạc đạp người dân.
Đoạn video được tài khoản Facebook có tên NDGH đăng tải và nhận được hàng chục ngàn lượt thích, bình luận và chia sẻ.
Tài khoản này đăng tải video kèm nội dung đồng chí NQH cảnh sát giao thông An Lạc đạp người dân gần chợ Bờ Ngựa Tân Kiên.
Trong video thể hiện, giọng một người đàn ông được cho là người quay video nói: "Anh đạp người vậy đâu có được, sai phạm anh thổi người ta vào chứ, đạp vậy chết người, dí đạp chết người sao, anh làm vậy là không có đúng, tôi chạy đằng sau anh thấy hết rồi."
Một số người dân đi qua quãng đường cũng nói lớn theo, làm vậy chết người sao, anh xử lý nhẹ nhàng, không có ép người ta.
Chiến sĩ cảnh sát giao thông liền quay sang nói với một số người đi đường: gây dối ở đây phải không? Anh nói tôi đạp, anh lấy bằng chứng ra, anh không có, anh đừng vu khống nha.
Người dân đi đường đáp lại, không có gây dối, tôi thấy sao nói vậy thôi, lúc anh đạp tôi quay không kịp, tất cả anh em đều thấy hết trơn.
Video miêu tả bên cạnh nhiều người dân đang nói chuyện với chiến sĩ cảnh sát giao thông là một nam thanh niên đang ngồi bệt dưới đất, nằm cạnh là chiếc xe máy ngã xuống đường được cho là của thanh niên này.
Qua xác minh, vụ việc xảy ra trên đoạn quốc lộ 1 thuộc xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, hướng từ vòng xoay An Lạc đi cầu Bình Điền.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông An Lạc xác nhận chiến sĩ cảnh sát giao thông trong video đang lan truyền trên mạng xã hội thuộc quản lý của đội.
Hiện tại, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông An Lạc đã yêu cầu cán bộ có mặt trong video làm báo cáo về vụ việc để có cơ sở báo cáo phòng PC08.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông An Lạc cho biết thêm, nguyên nhân, tình huống vụ việc cụ thể như thế nào thì đội đang phối hợp với phòng cảnh sát giao thông tiến hành làm rõ.
Chiều ngày 1 tháng 5, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông PC08, công an tp hcm cho biết đã nắm được thông tin đoạn video cảnh sát giao thông An Lạc đạp người dân đang lan truyền trên mạng xã hội.
Hiện tại, phòng pc tám đang kiểm tra xác minh đoạn video đang lan truyền, đồng thời đã yêu cầu đội cảnh sát giao thông có liên quan báo cáo.
Để làm rõ sự việc, công an cảnh sát giao thông được phép đạp xe khống chế người vi phạm trong trường hợp nào, nguyên một lãnh đạo công an ở tp hcm đã chia sẻ về vấn đề này.
Vị này cho biết khi cảnh sát giao thông ra hiệu kiểm tra vi phạm trên đường, tài xế có hành vi chống người thi hành công vụ, cán bộ có quyền trấn áp.
Nếu tài xế chấp hành, họ sẽ bị lập biên bản để xử phạt vi phạm hành chính.
Khi tài xế chống đối, cảnh sát giao thông có quyền sử dụng các biện pháp không chế như các loại tội phạm khác.
Người dân thấy tài xế tham gia giao thông có hành vi gây nguy hiểm, họ bức xúc cũng có thể giữ người này lại giao cho công an xử lý, chứ chưa nói đến cảnh sát giao thông.
Theo lãnh đạo công an, cảnh sát giao thông đang tuần tra trên đường, phát hiện người vi phạm giao thông, ra hiệu kiểm tra.
Tài xế không dừng lại, lái xe cố ép tổ công tác để bỏ chạy được xem là chống người thi hành công vụ. Cảnh sát có quyền đuổi theo, đạp xe không chế.
Cảnh sát giao thông không chấn áp kịp thời, tài xế này có thể gây ra tai nạn cho người khác.
Tài xế vi phạm hành chính bỏ chạy, không loại trừ nghi vấn anh này mang theo hàng nóng ma túy. Cảnh sát giao thông có quyền đạp xe để trấn áp, để kiểm tra các loại tội phạm khác.
Nguyên lãnh đạo công an nói, nhiều trường hợp tài xế sử dụng không chính chủ, biển số giả, đi ngoài đường cố tình vi phạm, chống đối, cảnh sát giao thông khó có thể xác minh biển số, phạt đúng người đúng tội.
Vị cán bộ công an khuyến cáo người dân khi được cảnh sát giao thông kiểm tra phải chấp hành theo đúng quy định của pháp luật, không được chống đối.
Người dân vi phạm tới đâu sẽ bị xử lý đến đó, không chấp hành chỉ có hại chứ không có lợi. Do đó, mọi người cần phải tuân thủ đúng theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó về vấn đề này, luật sư Nguyễn Phong Phú, công ty luật Mỹ Phú cho biết, vụ cảnh sát giao thông truy đuổi, đạp ngã xe người vi phạm giao thông là không đúng với quy định của pháp luật, gây phản cảm.
Theo luật sư Phú, Luật Giao thông đường bộ năm 2008 và Thông tư số 32 năm 2023 của Bộ Công an quy định về quy trình tuần tra.
Cảnh sát giao thông có quyền tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ trong phạm vi tuyến đường.
Địa bàn được phân công, phát hiện, ngăn chặn kịp thời và xử lý các hành vi vi phạm về giao thông đường bộ và các hành vi vi phạm pháp luật khác theo quy định.
Để thực hiện nhiệm vụ thì pháp luật cũng quy định cảnh sát giao thông có quyền dừng các phương tiện tham gia giao thông.
Được áp dụng các biện pháp ngăn chặn và xử lý vi phạm hành chính về tham gia giao thông đường bộ, trật tự xã hội và các hành vi vi phạm pháp luật khác theo quy định.
Luật sư Phú cho rằng việc cảnh sát giao thông truy đuổi, dùng chân đạp ngã xe người vi phạm giao thông là chưa đảm bảo quy định.
Tại điều 17 thông tư 32 năm 2023 của Bộ Công an về hiệu lệnh dừng phương tiện giao thông.
Điều này gây nguy hiểm cho người vi phạm, người tham gia giao thông trên đường và cả cảnh sát giao thông đang thi hành nhiệm vụ.
Việc này gây phản cảm trong mắt người dân đối với cảnh sát giao thông.
Theo luật sư Phú, trong trường hợp người vi phạm không chấp hành hiệu lệnh, bỏ chạy thì cảnh sát giao thông phải bình tĩnh.
Ghi lại hình ảnh và phối hợp với đơn vị liên quan để xử lý hoặc phạt nguội.
Đối với người tham gia giao thông không chấp hành luật giao thông, hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Khi bị cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe nên chấp hành, tuyệt đối không được bỏ chạy hoặc chống đối.
Tùy theo mức độ vi phạm, hậu quả gây ra, người vi phạm sẽ bị xử lý hành chính hoặc hình sự theo quy định của pháp luật.
Theo luật sư Trần Minh Hùng, đoàn luật sư Tp hcm, khoản 1, khoản 2, khoản 6 điều 8, thông tư 32 năm 2023 quy định về quyền hạn của cảnh sát giao thông bao gồm.
Được dừng phương tiện tham gia giao thông đường bộ, kiểm soát người và phương tiện giao thông, giấy tờ của người lái xe và giấy tờ tùy thân của người trên xe đang kiểm soát.
Cảnh sát giao thông còn được áp dụng các biện pháp ngăn chặn xử lý vi phạm hành chính về giao thông đường bộ, trật tự xã hội và các hành vi vi phạm pháp luật khác theo quy định.
Đồng thời, cảnh sát giao thông được thực hiện các quyền hạn của các lực lượng công an nhân dân theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, tại khoản 2 điều 16 thông tư 32/2023/tt bca quy định về dừng xe để kiểm soát.
Theo đó, việc dừng xe kiểm soát phải đảm bảo an toàn, đúng quy định của pháp luật, không gây cản trở đến hoạt động giao thông.
Như vậy, căn cứ theo các quy định pháp luật nêu trên, cảnh sát giao thông có thể áp dụng một số biện pháp nghiệp vụ để dừng xe vi phạm có những hành vi đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông như.
Thông báo cho các chốt tuần tra, kiểm soát trên, tổ chức, vây giáp để dừng xe vi phạm. Tuy nhiên, việc dừng xe vi phạm cần phải đảm bảo an toàn và đúng quy định.
Việc cảnh sát giao thông đạp ngã người vi phạm là chưa bảo đảm quy định của pháp luật về an toàn khi dừng kiểm soát xe.
Tùy theo các mức độ, hậu quả của hành vi mà cảnh sát giao thông có thể phải chịu trách nhiệm về việc bồi thường thiệt hại hoặc có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định.
Trong quy định về quyền hạn của cảnh sát giao thông không quy định về việc cảnh sát giao thông được quyền dùng vũ lực đạp xe người vi phạm.
Xong, trong một số trường hợp, nếu gặp các đối tượng có hành vi chống đối thi hành công vụ.
Căn cứ tại điều 14 Nghị định 2008/2013/NĐ-CP quy định về các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý hành vi chống người thi hành công vụ.
Cảnh sát giao thông có nghĩa vụ giải thích cho người vi phạm được biết.
Nếu người vi phạm vẫn cố tình chống đối, xét thấy cần phải thiết nghĩ ngăn chặn bằng các biện pháp vũ lực thì cảnh sát giao thông được quyền cưỡng chế người có hành vi vi phạm.
Chấm dứt hành vi tước bỏ, vô hiệu hóa vũ khí, đồng thời bắt giữ người có hành vi vi phạm.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, nếu phát hiện quả tang các hành vi phạm tội như cướp giật, đua xe trái phép.
Cảnh sát giao thông có quyền được phối hợp với lực lượng chức năng khác tham gia ngăn chặn, đấu tranh, chấn áp tội phạm.
Theo đại diện phòng pc tám, khi cảnh sát giao thông hoặc cơ quan chức năng ra hiệu lệnh dừng xe.
Người dân cần phải nghiêm chỉnh chấp hành, thực hiện hiệu lệnh và chỉ dẫn lực lượng chức năng.
Các hành vi chống đối hoặc trốn tránh tùy theo mức độ, hậu quả sẽ bị xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Một lãnh đạo đội cảnh sát giao thông ở tp hcm cho biết, việc dừng chân đạp ngã xe người vi phạm như chiến sĩ trên là không được phép. Nghị định 208/2013 nêu, trong trường hợp cần thiết, cấp bách hoặc.
ghi định hai trăm linh tám hai nghìn mười ba nêu
thì chưa phải đến mức phải dùng biện pháp mạnh vũ lực để ngăn chặn chân áp
Chống người thi hành công vụ. Tuy nhiên, trong trường hợp thanh niên H vi phạm luật giao thông không chấp hành hiệu lệnh mà bỏ chạy thì chưa phải đến mức phải dùng biện pháp mạnh, vũ lực để ngăn chặn trấn áp. Cũng theo vị này, có rất nhiều trường hợp thực tế khi lực lượng cảnh sát giao thông công tuần tra, kiểm soát.
Phát hiện có dấu hiệu khả nghi tội phạm khi dừng xe nhưng những trường hợp không chấp hành mà bỏ chạy.
Sau đó cảnh sát giao thông dừng được xe thì phát hiện trong xe có tảng chữ hàng cấm.
Theo điều 8 thông tư 32 năm 2023 của Bộ Công an quy định.
Quy trình tuần tra kiểm soát cảnh sát giao thông, quyền hạn của cảnh sát giao thông trong điều tra, kiểm soát được quy định.
Được dừng các phương tiện giao thông đường bộ.
Sau đây viết gọn là phương tiện giao thông theo quy định của Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Thông tư này quy định của pháp luật có liên quan, kiểm soát người và phương tiện giao thông.
Giấy tờ của người điều khiển phương tiện giao thông, giấy tờ của các phương tiện giao thông.
Và giấy tờ tùy thân của người phương tiện giao thông đang kiểm soát.
Theo quy định của pháp luật, kiểm soát việc thực hiện quy định về an toàn vận tải đường bộ.
Được áp dụng các biện pháp ngăn chặn và xử lý vi phạm hành chính về giao thông đường bộ.
Trật tự xã hội và các hành vi vi phạm pháp luật khác theo quy định.
Được yêu cầu cơ quan, tổ chức, cá nhân phối hợp, hỗ trợ giải quyết tai nạn.
Ủn tắc, cản trở giao thông, trường hợp khác gây mất trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Trong trường hợp cấp bách để bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Hoặc để ngăn chặn thiệt hại cho xã hội xảy ra hoặc có nguy cơ xảy ra.
Cán bộ cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát được huy động phương tiện giao thông.
Phương tiện thông tin liên lạc, phương tiện khác cơ quan, tổ chức cá nhân và người đang điều khiển.
Sử dụng phương tiện đó theo quy định của luật công an nhân dân.
Việc huy động cần phải được thực hiện dưới hình thức yêu cầu trực tiếp hoặc bằng văn bản.
Được trang bị sử dụng các phương tiện giao thông, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Vũ khí, công cụ hỗ trợ, phương tiện thông tin liên lạc, phương tiện kỹ thuật khác.
Theo quy định của xử lý vi phạm hành chính, sửa đổi bổ sung năm 2020, luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ quy định khác của pháp luật có liên quan và Bộ Công an.
Tạm thời đình chỉ đi lại ở một số tuyến đường nhất định, phân luồng, phân lại tuyến.
Và nơi tạm dừng, đỗ phương tiện giao thông khi có các tình huống ủn tắc giao thông.
Thực hiện các quyền hạn khác của lực lượng công an nhân dân theo quy định của pháp luật.